Trong lời nói sau cùng của mình, bị cáo Hưng nói, tất cả những gì liên quan đến hành vi vi phạm đã được Viện Kiểm sát kết luận, bị cáo thừa nhận.
Hai lần đưa ra khung hình phạt, bị cáo thấy được sự thấu hiểu khi đưa ra khung hình phạt thấp hơn ban đầu.
Đây là sự khoan dung độ lượng của Viện Kiểm sát và hội đồng xét xử đối với bị cáo.
Theo bị cáo Nguyễn Văn Hưng, Viện Kiểm sát đã đưa ra khung hình phạt cho đoàn thanh tra đã cho thấy sự độ lượng khoan dung.
Nhưng ông xin hội đồng xét xử khoan dung hơn, thấu hiểu hơn để có mức án nhẹ hơn.
Với bị cáo trong đoàn thanh tra, đặc biệt là bị cáo Đỗ Thị Nhàn. Với chấn thương cột sống, bị cáo Nguyễn Cao Trí tập tễnh bước lên nói lời sau cùng.
Theo ông, việc đứng ở phiên tòa này với tâm trạng nặng nề do hành vi mình gây ra không ngôn từ nào diễn tả được và trong lòng đầy sự ân hận day dứt.
Ông gửi lời xin lỗi đến người thân, các cộng sự đã nỗ lực hoạt động hơn một năm qua để đảm bảo sự hoạt động bình thường trong hệ thống của mình kể từ khi bị bắt.
Ông hy vọng sai phạm cá nhân của mình.
Không ảnh hưởng đến hệ thống, không ảnh hưởng đến công tác giảng dạy học tập của thầy cô và sinh viên trường Đại học Văn Lang.
Theo ông Trí, hành trình 30 năm ông xây nhiều doanh nghiệp, đạt nhiều thành quả, được nhà nước công nhận.
Hành trình đó gian nan vất vả, đòi hỏi sự kiên trì và nỗ lực nhiều năm.
Bên cạnh đó, bị cáo Nguyễn Cao Trí cũng mong được hưởng hình phạt đặc biệt để có cơ hội về với mẹ già, lo cho người thân và sự nghiệp dở dang.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí cũng là người cuối cùng nói lời sau cùng trong 79 bị cáo có mặt.
Theo kế hoạch, hội đồng xét xử sẽ tiến hành nghị án và đưa ra kết luận vào sáng 11 tháng 4 năm
Ngày 2 tháng 4, tại phiên tòa xét xử vụ sai phạm xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB và các đơn vị liên quan.
Hội đồng xét xử cho luật sư bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước đối đáp trước quan điểm luận tội của Viện Kiểm sát.
Theo luật sư bào chữa cho bị cáo Đỗ Thị Nhàn, Viện Kiểm sát cho rằng.
Bị cáo Nhàn là trưởng đoàn thanh tra, biết rõ SCB trong tình trạng kiểm soát đặc biệt nhưng không kiến nghị chuyển cơ quan điều tra là suy đoán không có lợi cho bị cáo Nhàn.
Cũng theo luật sư, khi gặp bà Trương Mỹ Lan, Chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, bà Nhàn đã nêu thực trạng SCB, yêu cầu bán tài sản, sớm ra kết quả thanh tra.
Thế nhưng đại diện Viện Kiểm sát lại cho rằng bà Nhàn biết rõ thực trạng nên gặp bà Lan rồi nhận tiền để bưng bít sai phạm.
Cáo buộc này của Viện Kiểm sát theo luật sư là theo hướng suy luận, không đủ căn cứ.
Đối với các tình tiết tăng nặng mà Viện Kiểm sát đề nghị áp dụng đối với bị cáo Nhàn, luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét áp dụng nguyên tắc suy đoán có lợi cho bị cáo.
Bởi ông Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước bị cáo buộc là chủ mưu, bà Nhàn nhận chỉ đạo từ ông Hưng rồi chỉ đạo cấp dưới.
Nếu bị cáo Nhàn thực hiện chỉ đạo theo ông Hưng, tức là không phải ý thức chủ quan của bà Nhàn.
Từ bào chữa bổ sung, bị cáo Đỗ Thị Nhàn nói rằng do quen biết bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn, tổng giám đốc SCB từ trước và do tin tưởng ông Văn nên mới cho ông Văn mã số khóa nhà và hoàn toàn không biết trước việc ông Văn mang tiền đến.
Bị cáo Nhàn đề nghị xem xét việc bà không đề xuất bỏ các thông tin sai phạm khi thanh tra, đồng thời cho rằng chỉ đoàn thanh tra của bà mới chỉ ra các sai phạm của SCB.
Còn trước đây không có.
Bị cáo Nhàn cũng nói mình không hứa sửa kế hoạch thanh tra với bà Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Nhàn cũng cho rằng mình không bưng bít bất kỳ thông tin nào.
Việc Viện Kiểm sát nói bị cáo dự thảo kết luận thanh tra không trung thực là không chính xác.
Bị cáo thừa nhận sai phạm của mình nhưng cần tách rõ chức năng khi thanh tra và khi tham mưu lãnh đạo.
Cũng theo lời của bị cáo Nhàn, quá trình thanh tra, bà đã làm đầy đủ nhiệm vụ của mình, đã không bỏ sót bất kỳ lỗi nào của SCB và báo cáo đầy đủ cho ông Hưng.
Bị cáo là cấp dưới phải chấp hành chỉ đạo của cấp trên khi tham mưu ban hành văn bản kết luận thanh tra.
Trong vụ án này, bị cáo Đỗ Thị Nhàn bị Viện Kiểm sát đề nghị phạt tù chung thân về tội nhận hối lộ với cáo buộc thực hiện các chỉ đạo của bà Lan.
Ông Văn cùng lái xe riêng nhiều lần, dùng ô tô chở 5,2 triệu đô la đến đưa cho bà Nhàn tại phòng làm việc trong trụ sở Ngân hàng Nhà nước và tại nhà riêng của bà Nhàn.
Bào chữa bổ sung cho bị cáo Trương Mỹ Lan, luật sư Giang Hồng Thanh cho rằng.
Việc xác định số tiền thất thoát của SCB có ý nghĩa đặc biệt quan trọng, nếu không muốn nói là có ý nghĩa sống còn trong việc xác định tội danh, hình phạt đối với bị cáo Trương Mỹ Lan và các bị cáo khác.
Nếu SCB không có thất thoát thì sẽ không có thiệt hại cũng như không bị chiếm đoạt.
Luật sư Thanh đặt câu hỏi, nếu không có trưng cầu giám định, không sử dụng chứng thư thẩm định giá của Hoàng Quân để xác định thiệt hại.
Vậy thiệt hại của SCB được xác định dựa trên nguyên tắc nào, bằng phương cách nào?
Luật sư cho rằng bà Trương Mỹ Lan phải.
Gánh chịu nhiều quy kết nặng nề trong đó.
Có hai quy kết đã quyết định sinh mạng của bà Lan.
Thứ nhất, bà Lan phải chịu trách nhiệm đối với cả những khoản vay không liên quan đến mình.
Nghĩa là trách nhiệm của bà Lan bị tăng lên.
Thứ hai, giá trị tài sản đảm bảo của bà Lan bị định giá thấp đi.
Nghĩa là quyền lợi của bà Lan bị giảm xuống.
Sự chênh lệch này đã đưa bà Lan vào cửa tử.
Luật sư Thanh còn cho rằng bà Lan được nhiều người đánh giá có bản chất tốt đẹp.
Tham gia nhiều hoạt động từ thiện, hỗ trợ người dân trong thời điểm dịch bệnh COVID-19.
Bào chữa cho bị cáo Trần Thị Mỹ Dung, nguyên Phó Giám đốc SCB.
Luật sư cho rằng thân chủ của mình rất vui mừng khi được Viện Kiểm sát nhận định.
Không phải đóng vai trò chủ chốt của vụ án.
Tuy nhiên, luật sư đề nghị hội đồng xét xử xem xét các tình tiết tăng nặng đối với bị cáo.
Gồm phạm tội có tổ chức và phạm tội tinh vi.
Luật sư cho rằng bị cáo không phải phạm tội có tổ chức hay tinh vi.
Bởi bị cáo Dung là cấp dưới, nhận được sự chỉ đạo của cấp trên, là người làm công ăn lương.
Luật sư Nguyễn Thành Công bào chữa cho bị cáo Trần Thị Mỹ Dung đặt câu hỏi về việc.
Viện kiểm sát xác định nói không dùng kết quả định giá của công ty Hoàng Quân.
Mà dùng các biện pháp khác, vậy biện pháp khác là biện pháp nào?
Theo luật sư, tính nhất quán và xuyên suốt của nguyên tắc có lợi cho bị cáo vẫn chưa được áp dụng triệt để.
Theo luật sư này, tại phiên tòa, các bị cáo và luật sư đều cho rằng.
Việc định giá các tài sản trong vụ án để xác định thiệt hại đang quá thấp, mong tòa xem xét.
Luật sư Công cho rằng công ty thẩm định giá Hoàng Quân, công ty Hoàng Quân.
Được chọn thẩm định giá tài sản trong vụ án mới định giá 726 trên 1.166 mã tài sản thế chấp.
Cho các khoản vay của nhóm Vạn Thịnh Pháp tại SCB.
Số còn lại công ty Hoàng Quân không định giá vì lý do các tài sản là cổ phần, cổ phiếu.
Quyền tài sản, bất động sản không đủ hồ sơ, pháp lý tài sản.
Hiện vụ án Vạn Thịnh Phát vẫn đang thu hút sự quan tâm chú ý đặc biệt từ phía dư luận.
Tất cả những thông tin mới nhất liên quan đến vụ án sẽ được chúng tôi cập nhật trong các video tiếp theo.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.